Liên quan đến vụ án mạng nghiêm trọng đã xảy ra vào rạng sáng nay ngày 17 tháng 7 tại thành phố.
Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh khiến một người tử vong, công an thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Cho biết là nghi phạm đã bị bắt và đang lẩn trốn tại xã Quảng Minh, huyện Hải Hà.
Vụ việc xảy ra vào khoảng h 30 phút cùng ngày trên đường Trần Nhân Tông, phường Hải Hòa.
Nạn nhân làm nghề phun xăm thẩm mỹ tại phòng trọ của mình. Cơ quan chức năng đã trích xuất hệ thống.
Camera của nhà dân ở gần hiện trường thì thấy nạn nhân chạy ra khỏi quán với vết rách trên cổ.
Đối tượng là nam giới chạy ra sau theo hướng vòng xuyến Trà Cổ. Khi nạn nhân di chuyển được khoảng.
Hơn 70 mét thì gục ngã xuống đường. Khám nghiệm hiện trường, nạn nhân bị dao đâm vào cổ dẫn đến tử vong.
Chỉ sau gần 12 giờ gây án và bỏ trốn, công an thành phố Móng Cái đã phối hợp với các đơn vị liên quan.
Khoanh vùng và bắt giữ được nghi phạm khi đang lẩn trốn tại huyện Hải Hà.
Qua công tác trinh sát vào ngày 16 tháng 7, công an huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình đã bắt quả tang.
Hai đối tượng tàng trữ trái phép một bánh heroin. Hai đối tượng bị bắt giữ là Đỗ Quốc Đạt sinh năm 1987.
Và Đỗ Văn Trung sinh năm 1970 bị bắt quả tăng khi đang tàng trữ trái phép một bánh heroin.
Tại nhà nghỉ Tuấn Kiệt thuộc xóm 10 xã Yên Lộc, huyện Kim Sơn, Đạt và Trung khai nhận đã mua số ma túy trên.
Ở thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam với giá 80 triệu đồng về để sử dụng. Đỗ Quốc Đạt đã có một tiền án.
Về tội cưỡng đoạt tài sản. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Đang tiếp tục điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Mới đây tại xã Pùng Luông, Tòa án Nhân dân huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái đã xét xử lưu động vụ án.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào ngày 19 tháng 4 năm 2022, tại bản Ngã Ba Kim, xã Púng Lung, huyện Mù Cang Chải.
Bị cáo Giàng Thị Dở sinh năm 1978, trú tại bản Làng Sang, xã Nậm Khắt, đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thì bị đội cảnh sát điều tra tội phạm ma túy công an huyện Mù Cang Chải phát hiện và bắt giữ.
Tăng vật thu giữ được gồm 9 gói ni lông màu xanh, bên trong có chứa chất bột màu trắng và nhiều viên nén màu hồng.
Cùng 1.700.000 đồng tiền mặt.
Tại phiên tòa, bị cáo Giàng Thị Dở đã khai nhận những hành vi phạm tội của mình.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Giàng Thị Dở 7 năm 6 tháng tù giam về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Ngày 16 tháng 7, Công an huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận đang tạm giữ hình sự đối tượng Phạm Văn Thuận, 49 tuổi.
Ở thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận để điều tra và làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào tháng 5 năm 2022, Phạm Văn Thuận làm quen với gia đình anh Lê Dũng.
Tiến ở xã Lợi Hải, huyện Thuận Bắc, tỉnh Ninh Thuận, thấy gia đình anh Tiến cần làm hồ sơ đăng ký quyền sử dụng đất.
Nên Thuận đã tự nhận là cán bộ đang công tác tại Bộ Công an và có quen biết với nhiều cán bộ Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Ninh Thuận.
Và lãnh đạo chính quyền xã Lợi Hải.
Tin tưởng Phạm Văn Thuận, anh Tiến đã đưa 3 triệu 500 ngàn đồng theo yêu cầu của Thuận để Thuận lo hồ sơ giấy tờ cho mình.
Sau khoảng 2 tháng, anh Tiến đến ubnd xã để hỏi về hồ sơ đăng ký đất của mình thì được thông báo là không nhận được hồ sơ nào có liên quan và gọi cho Thuận thì không được.
Lúc này anh Tiến mới biết mình bị lừa nên đã trình báo cơ quan công an.
Qua điều tra cùng với thủ đoạn trên, Phạm Văn Thuận đã lừa đảo chiếm đoạt hơn 8 triệu đồng của một người phụ nữ tại huyện Thuận Bắc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ninh Phước đang mở rộng điều tra vụ án và đề nghị ai là bị hại của Phạm Văn Thuận thì liên hệ công an huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận để trình báo vụ việc.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội vừa triệt xóa ổ nhóm đối tượng chơi bời lêu lỏng gây ra nhiều vụ cướp tài sản vào lúc rạng sáng tại hai địa bàn là huyện Hoài Đức và Quốc Oai với tính chất manh động và táo tợn.
Và bên cạnh đó thì cũng đã thu giữ toàn bộ hung khí bao gồm là tuyếp sắt gắn dao nhọn và dao bầu cùng hai xe máy là phương tiện di chuyển.
Và phóng viên antv đã có ghi nhận ngay sau đây.
Năm đối tượng trong ổ nhóm này gồm Lương Tài Thực sinh năm 2006, trú tại xã Thạch Thán, huyện Quốc Oai.
Đinh Doãn Phúc sinh năm 2004, Phạm Tuấn Anh sinh năm 2007, Nguyễn Bá Thành sinh năm 2006, cùng trú tại xã Kim Trung, huyện Hoài Đức và Cao Quang Tùng sinh năm
2006, trú tại Trạm Trôi, huyện Hoài Đức.
Sự bốc đồng của tuổi trẻ cùng với việc thiếu hiểu biết về pháp luật, các đối tượng đã rủ nhau đi cướp tài sản.
Thì lúc đầu bọn cháu đi chơi với nhau bình thường, xong rồi cháu mới kiểu trêu trêu các bạn ấy thôi là hay là đi cướp đi, xong rồi các bạn ấy cũng đồng ý, thế là bọn cháu về nhà lấy phóng lợn đi cướp ạ. Lúc đầu bọn cháu đi, bọn cháu cũng không có kế hoạch gì, kiểu cứ đi ra đoạn đê là vắng vắng gặp người nào cướp được thì cướp thôi ạ. Bọn cháu chỉ lấy tiền thôi, còn cùng lắm là điện thoại thôi, còn không cướp cái gì khác. Theo báo cáo điều tra, liên tiếp trong các ngày 12, 13 tháng 7, trên địa bàn hai huyện Quốc Oai và Hoài Đức, Hà Nội xảy ra các vụ cướp tài sản với tính chất manh động.
Các đối tượng điều khiển hai xe máy mang theo hung khí là tuyếp sắt gắn dao nhọn, dao bầu, chặn người đi bán hàng lúc rạng sáng để đe dọa cướp tài sản.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Phòng Cảnh sát Hình sự đã phối hợp với 8 đơn vị địa bàn giáp danh triển khai lực lượng, tổ chức điều tra truy bắt nhóm đối tượng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.